Tượng tội phạm đã gia tăng hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân dưới nhiều hình thức. Theo đó, một số phương thức lừa đảo phổ biến mà các đối tượng thường xuyên sử dụng như sau: đăng tải bài viết quảng cáo bán tour du lịch, phòng khách sạn giá rẻ trên mạng internet và mạng xã hội với nhiều tiện ích kèm theo, đề nghị nạn nhân chuyển tiền đặt cọc từ 30 đến 50% giá trị để đặt cọc tour du lịch, phòng khách sạn, từ đó chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Bên cạnh đó, các đối tượng mạo danh đại lý bán vé máy bay, tự tạo ra các website, trang mạng xã hội với địa chỉ đường dẫn, thiết kế tương tự kênh của các hãng hoặc đại lý chính thức, sau đó thì quảng cáo với các mức giá hấp dẫn so với mặt bằng chung để thu hút khách hàng.
Nếu khách hàng liên hệ, các đối tượng sẽ đặt chỗ vé máy bay, gửi mã đặt chỗ để làm tin và yêu cầu khách hàng thanh toán. Sau khi nhận thanh toán thì các đối tượng không xuất ra vé máy bay và ngắt liên lạc.
Do mã đặt chỗ chưa được xuất ra vé máy bay nên sẽ tự hủy sau một thời gian và khách hàng chỉ biết được việc này sau khi đến sân bay.
Để tránh bị lừa đảo trong những thủ đoạn trên thì Bộ Công an khuyến cáo người dân là tìm hiểu kỹ thông tin khi lựa chọn các gói du lịch và nên lựa chọn các dịch vụ đặt tour, đặt phòng và đặt vé máy bay của những công ty uy tín hoặc qua các app du lịch và ứng dụng du lịch.
Và để yên tâm hơn thì người dân có thể đề nghị phía đối tác cho xem giấy phép hoạt động kinh doanh, giấy tờ và chứng chỉ hành nghề của công ty lữ hành và du lịch.
Cảnh giác khi nhận được lời mời chào mua gói du lịch với mức giá quá rẻ, đặc biệt là thận trọng hơn khi đơn vị du lịch yêu cầu chuyển tiền đặt cọc để giữ chỗ và nếu có thể thì nên thực hiện giao dịch thanh toán trực tiếp.
Đồng thời, lưu ý các dấu hiệu nhận biết website giả mạo thông qua trang web và tên miền.
Đối với các trang mạng xã hội như là fanpage thì hoạt động mua bán và quảng bá các gói du lịch, nhất là gói du lịch giá rẻ, vé máy bay giá rẻ thì người dân nên lựa chọn những trang mạng xã hội có dấu tích xanh.
Đó chính là tài khoản đã được đăng ký hoặc là chọn các trang mạng xã hội có uy tín mà mình biết rõ thông tin của người bán và xác nhận lại thông tin đặt phòng, đặt vé máy bay để kịp thời phát hiện dấu hiệu lừa đảo, trình báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn và giải quyết.
Xin được chuyển sang thông.
Tin khác. Thưa quý vị, tại Lâm Đồng, sau những động thái quyết liệt của cơ quan chức năng bác bỏ thông tin sai sự thật về quỹ tín dụng phường 2 Bảo Lộc, hoạt động tại đây đã diễn ra bình thường và người dân rút tiền trước đó đã mang lại gửi.
Trước đó, sau thông tin sai sự thật xảy ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ban hành văn bản yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc tiếp tục hỗ trợ xử lý theo quy định.
Và đảm bảo an toàn hoạt động.
Của Quỹ tín dụng nhân dân phường 2 cũng như các tổ chức tín dụng khác trên địa bàn, đồng thời tăng cường công tác quản lý nhà nước, kiểm tra và giám sát toàn diện hoạt động của các quỹ trên địa bàn tỉnh theo chỉ thị số 06 CTTG vào ngày 12 tháng 3 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra thì công an thành phố Bảo Lộc cũng đang quyết liệt xác minh người tung tin đồn, xử lý theo quy định người đưa tin không chính xác gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, kinh tế trên địa bàn.

Cấp giấy chứng nhận cho khách hàng, cư dân. Cuộc họp đã tháo gỡ dứt điểm cho 4 dự án.
Tập đoàn Hưng Thịnh cho biết ngay trong quý 2 năm 2023.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm, có thể cấp chứng nhận cho hơn 2.000 căn hộ.
Diện tích thương mại với 4 dự án, bao gồm Moonlight Park View, phần thương mại còn lại.
Moonlight Boulevard, Niview Apartment và 8X Đầm Sen.
Ngoài ra có hai dự án của tập đoàn Hưng Thịnh tại thành phố Thủ Đức và quận Bình Tân.
Cũng được cơ quan chức năng tháo gỡ các nút thắt liên quan đến thủ tục đầu tư. Kính thưa quý vị.
Trong 3 tháng đầu năm, hầu hết các ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Đều gặp khó khăn trong hoạt động xuất khẩu. Nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp ngành hàng.
Sáng nay ngày 25 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị.
Tháo gỡ khó khăn cho sản xuất và đẩy mạnh xuất khẩu.
Theo Bộ Công Thương, 3 tháng đầu năm nay, hoạt động xuất nhập khẩu gặp khó khăn.
Khi xuất khẩu và nhập khẩu ở khu vực doanh nghiệp trong nước và khu vực FDI.
Đều giảm so với cùng kỳ.
Theo đó, xuất khẩu 3 tháng đầu năm 2023 đạt 79,3 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,8%.
Kim ngạch nhập khẩu giảm 15,4%.
Để giải quyết những khó khăn trong hoạt động xuất khẩu trước mắt.
Bộ Công Thương sẽ làm việc với một số ngành địa phương trọng điểm về công nghiệp.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt đối với từng doanh nghiệp, từng dự án.
Đồng thời tiếp tục tổ chức kết nối với doanh nghiệp tham gia chuỗi cung ứng. Về lâu dài, Bộ Công Thương phối.
Với các bộ ngành, ngân hàng nhà nước để tiếp tục tìm cách tháo gỡ khó khăn về vốn.
Sách nhằm giúp doanh nghiệp vượt qua khó khăn. Thưa quý vị, theo chỉ số năng lực cạnh tranh BCI cấp tỉnh vừa công bố,
Thành phố Hồ Chí Minh rớt xuống vị trí thứ 27, kém 13 bậc so với năm 2000.
Là đầu tàu kinh tế của cả nước, là điểm đến của các doanh nghiệp FDI.
Rõ ràng vị trí này là chưa tương xứng.
Do đó, chính quyền thành phố đang rất nỗ lực để cải thiện chỉ số này.
Để đạt được mục tiêu đó.
không chỉ riêng là các doanh nghiệp fdi
Riêng nỗ lực của lãnh đạo thành phố mà cần sự chung tay của tất cả các sở ngành quận huyện.
Trong quý 1 năm nay, nhiều hoạt động cải cách thủ tục hành chính từ cơ sở đã phát huy hiệu quả.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Quý 1 năm 2023, quận Gò Vấp nhận trên 8.500 hồ sơ từ người dân và các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn.
Tỷ lệ giải quyết hồ sơ đúng hạn của quận đạt 100%.
Ngoài việc giải quyết đúng hạn, quận còn tiếp tục cải cách để có năm thủ tục.
Được rút ngắn thời gian xử lý từ 2 đến 3 ngày so với quy định nhằm phục vụ người dân tốt hơn.
Lý giải về sự thụt lùi của thành phố Hồ Chí Minh trong chỉ số năng lực cạnh tranh.
Các chuyên gia cho rằng thành phố có số lượng doanh nghiệp rất lớn.
Do đó, việc phục vụ từng doanh nghiệp không được chu đáo như đối với các tỉnh thành có số lượng doanh nghiệp ít hơn.
tuy vậy với bản thân của quận gò vấp
Với vai trò là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Dư địa để cải cách môi trường đầu tư kinh doanh vẫn còn.
Và chính quyền thành phố cũng xác định cải thiện PCI là làm cho doanh nghiệp, nhà đầu tư hài lòng. Định kỳ chủ trì rà soát các cái câu trả lời giải quyết của các cái sở ngành.
Ngành và địa phương. Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị cùng giải quyết những khó khăn vướng mắc cho người dân theo chủ đề năm 2023 đang được thành phố quyết liệt hành động. Mục tiêu năm 2021 đến năm 2025, thành phố nằm trong nhóm 5 địa phương đứng đầu cả nước về PCI.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.